Tối hôm qua ngày 28 tháng 1, tại Bảo tàng Hà Nội, đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã diễn ra chương trình Chào Xuân 2018, chung tay vì nạn nhân da cam.
Chương trình do Câu lạc bộ Từ thiện Quốc gia phối hợp với Tổ chức Tình nguyện Việt Nam VOVN.
Và câu lạc bộ phóng viên trẻ tổ chức thực hiện với sự tham gia của các ca sĩ, nghệ sĩ trẻ và gần 1.000 khán giả.
Chương trình mong muốn tuyên truyền, nâng cao nhận thức của mọi tầng lớp nhân dân trong nước và quốc tế.
Về thảm họa da cam ở Việt Nam, đồng thời huy động các nguồn lực xã hội ủng hộ, giúp đỡ.
Về vật chất và tinh thần cho nạn nhân, hỗ trợ cuộc đấu tranh đòi công lý cho nạn nhân.
Bên cạnh đó, chương trình cũng hướng đến việc hình thành phong trào quốc tế lên án chiến tranh.
Ngăn chặn việc sản xuất và buôn bán vũ khí giết người hàng loạt, bảo vệ hòa bình và bảo vệ quyền sống của con người.
Mặc cho thời tiết không ủng hộ, chương trình vẫn được sự ủng hộ rất đông đảo của khán giả, đặc biệt là các khán giả trẻ tuổi.
Chương trình cũng kêu gọi sự ủng hộ của các khán giả nhằm giúp đỡ cho các gia đình nạn nhân da cam khó khăn đón Tết Nguyên đán ấm cúng và đầy đủ hơn.